Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra chỉ thu giữ được 3 dấu vết máu nghi của người bị hại.
Còn không thu giữ được bất cứ dấu vết liên quan đến đối tượng gây án.
Một vụ án rất đặc biệt, không nhân chứng.
Trong khi đó, hiện trường không thu giữ được nhiều dấu vết tội phạm.
Đối tượng gây án rất manh động, liều lĩnh, có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Vì tại hiện trường thì hầu hết các nhân chứng đều không xác định được cái gì ngoài cái việc là nghe thấy tiếng nổ rất nhỏ và sau đó là anh Tô Thắng Lợi là ôm vùng má là có máu chảy và sau đó là được đưa đi cấp cứu. Ngoài ra là các nhân chứng là không xác định được là hướng bắn.